Có ít nhất là 18 giống lúa đạt tiêu chuẩn, giống nguyên chủng, cấp xác nhận và lúa lai cho năng suất cao đang được nông dân tỉnh Phú Yên sử dụng.
Đây là bộ giống thay thế cho các loại giống cũ đã thoái hóa, mang lại hiệu quả kinh tế cho người nông dân.
Trung tâm khuyến nông và Trung tâm giống và kỹ thuật cây trồng thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã đẩy mạnh phát triển công nghệ sinh học trong nông nghiệp.
Lai tạo thành công và đưa vào trồng đại trà nhiều giống lúa nước có ưu thế vượt trội như PI 1, PI 2, PI 15. Điều đặc biệt nhất của cây lúa này là đến khi trổ, trổ rất là đẹp, trổ đồng loạt. Mặc dù là cây lúa mình gieo thì nó ít có 6 kg trên sào thôi, nhưng mà khi mà độ nảy mầm nó nở và đến khi nó trổ là trổ đồng loạt, trổ rất đẹp. Ý tôi là cũng.
Hiện các nhà khoa học đang khảo nghiệm sản xuất ba giống lúa lai là Nam Ưu 1202, Xuyên Hương 178 và ZZD 001 cho năng suất cao hơn lúa thuần ít nhất từ 15% trở lên.
Và chuẩn bị đưa vào trồng đại trà ba giống lúa chịu mặn là H11, GSR 50, GSR 65 để thích ứng với biến đổi khí hậu và xâm nhập mặn.
Kết quả bước đầu cho thấy các giống lúa này phù hợp với điều kiện canh tác của nông dân hiện nay. Cái giống mà GSR 65 và GSR 90 thì thấy năng suất vượt trội hơn và nó ổn định cả vụ đông xuân và hè thu. Những năm gần đây, Sở Nông
kết quả bước đầu cho thấy các giống lúa này phù hợp với điều kiện canh tác của nông dân hiện nay
Kết quả nghiên cứu này thì thông qua mấy năm vừa rồi thì Sở Nông nghiệp và các ngành cũng đã và các địa phương, đặc biệt là các địa phương cũng đã chấp nhận cao.
Và sắp tới sẽ dần dần từng bước đưa vào cái cơ cấu sản xuất lúa cho tỉnh Phú Yên.
Vụ lúa đông xuân 2017-2018, nông dân tỉnh Phú Yên gieo xạ hơn 26.800 ha, năng suất bình quân đạt gần 75 tạ một ha, tăng 5,7 tạ một ha so với vụ trước.
Đây cũng là niên vụ có năng suất cao nhất từ trước đến nay.
Góp phần tăng nguồn dự trữ lương thực và thu nhập cho bà con nông dân.